Xác định việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Phải bắt đầu từ cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Đảng bộ huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình quyết tâm trở thành lá cờ đầu.
Cụ thể hóa nội dung học và làm theo lời Bác.
Tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, hình ảnh cán bộ lãnh đạo từ huyện đến cơ sở.
Cùng người dân lăn xả trong các phong trào xây dựng nông thôn mới đã không còn xa lạ.
Cán bộ có thêm cơ hội gần dân, hiểu dân, qua đó tuyên truyền vận động được người dân.
Tham gia các hoạt động chung của địa phương, từ đó củng cố khối đại đoàn kết vững chắc.
Góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị trên địa bàn.

tây huyện kim bôi tỉnh hòa bình hình ảnh cán bộ lãnh đạo từ huyện đến cơ sở

góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị trên địa bàn

góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị trên địa bàn